Từ 15 h ngày 17 tháng 9, công ty Thủy điện Trị An nằm trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành tăng lượng xả qua tràn từ 150 m khối trên giây lên 300 m khối trên giây nhằm bảo đảm an toàn cho hồ chứa.
Như vậy với lưu lượng 300 m ba một giây qua tràn cộng với qua tua bin phát điện là 850 m ba một giây.
Tổng lượng nước đổ về hạ lưu sẽ là 1.150 m ba một giây.
Dự báo trong những ngày tới, lưu lượng nước đổ về hồ tiếp tục tăng.
Do vậy, chính quyền và cơ quan chức năng cùng người dân vùng hạ du lưu vực sông Đồng Nai.
Gồm các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh cần chủ động nắm bắt thông tin nhằm kịp thời ứng phó với mực nước dâng.
Để tránh thiệt hại có thể xảy ra.
Hiện mực nước ở hồ đạt gần 61 mét, trong khi thiết kế đầy hồ là 62 mét.
Do đó việc tăng lượng xả lũ để bảo đảm an toàn hồ thủy điện, duy trì mực nước hồ chứa theo quy định.